Hướng dẫn phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với khu dịch vụ.
Vệ sinh môi trường, khử khuẩn tại khu dịch vụ.
Khử khuẩn bằng các chất tẩy rửa thông thường.
Ưu tiên khử khuẩn bằng cách lau rửa.
Khử khuẩn ít nhất một lần một ngày.
Nền nhà, tường, bàn ghế, các đồ vật trong phòng, gian bán hàng, khu vui chơi của trẻ em, khu vệ sinh chung.
Khử khuẩn ít nhất 4 lần một ngày.
Tay nắm cửa, tay vịn cầu thang, nút bấm thang máy, tay vịn lan can.
Tăng cường không khí tại các phòng, gian hàng, khu vui chơi.
Và hạn chế sử dụng điều hòa, thu gom và xử lý chất thải hàng ngày.
Trách nhiệm của ban quản lý và người sử dụng lao động.
Cung cấp đầy đủ khẩu trang.
Bố trí thùng đựng chất thải có nắp đậy.
Bố trí đầy đủ khu vực rửa tay, nhà vệ sinh.
Bảo đảm có đủ nước sạch và xà phòng.
Cung cấp dung dịch sát khuẩn tay có chứa cồn.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong khu dịch vụ.
Phân công và công khai thông tin liên lạc.
Thông tin truyền thông về phòng chống dịch covid mười chín.
Tập huấn cho người lao động làm việc bán hàng.
Về thực hiện khuyến cáo phòng chống dịch covid mười chín.
Khuyến cáo với khách hàng.
Không vào khu dịch vụ nếu.
Có các biểu hiện hoặc ho, khó thở, mệt mỏi.
Đang trong thời gian cách ly tại nhà theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Sử dụng khẩu trang đúng cách khi đến chỗ đông người.
Bỏ ngay khẩu trang sau khi sử dụng.
Rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Che kín mũi, miệng khi ho.
Giặt sạch khăn hoặc bỏ ngay khăn giấy vào thùng rác.
Khi sử dụng và rửa sạch tay.
Bỏ rác đúng nơi quy định.
Tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Không khạc nhổ bừa bãi.
Thông báo ngay cho người làm việc tại khu dịch vụ.
Khuyến cáo đối với người lao động, người làm việc, người bán hàng.
Trước khi đến khu dịch vụ cần.
Tự đo nhiệt độ.
Nếu có sốt hoặc ho, khó thở.
Cần báo cho người sử dụng lao động.
Ban quản lý khu dịch vụ và nghỉ ở nhà để theo dõi sức khỏe.
Đến cơ sở y tế gần nhất để được khám, tư vấn, điều trị.
Không đến khu dịch vụ trong thời gian cách ly tại nhà.
Theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Trong thời gian làm việc.
Cần đeo khẩu trang đúng cách.
Hạn chế bắt tay, tiếp xúc với khách hàng.
Tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Không khạc nhổ bừa bãi.
Không dùng chung các đồ dùng cá nhân.
Che kín mũi miệng khi ho.
Giặt sạch khăn hoặc bỏ ngay khăn giấy vào thùng rác.
Bỏ rác đúng nơi quy định.
Rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Nếu phát hiện bản thân và người làm việc cùng.
hoặc khách hàng có biểu hiện sốt hoặc ho.
Khó thở phải báo ngay cho cán bộ.
Phụ trách phòng chống dịch và người sử dụng lao động.
Để được tư vấn, cách ly và điều trị kịp thời.